Thưa quý vị, theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới ngoài Biển Đông.
từ ngày hôm nay mười sáu tháng mười đến ngày hai mươi năm tháng mười
Các khu vực trong cả nước đều có mưa và rông cục bộ.
Có nơi mưa to đến rất to, có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Đặc biệt, do ảnh hưởng của không khí lạnh kết hợp với gió đông nam trên cao hoạt động mạnh.
Sáng nay ngày 16 tháng 10, ở khu vực đồng bằng Bắc Bộ, Hòa Bình, Nam Sơn La.
Phú Thọ, Vĩnh Phúc, Yên Bái có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to.
với lượng mưa phổ biến từ 50 một trăm linh mm, có nơi trên 120 mm.
Từ chiều ngày 16 tháng 10, mưa ở Bắc Bộ giảm nhanh.
Trong 10 ngày tới, nước ta còn chịu ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường.
Kết hợp với giải hội tụ nhiệt đới có trục đi qua khu vực Trung Trung Bộ.
và nhiễu động gió đông trên cao, đồng thời gió mùa Tây Nam cũng đang hoạt động mạnh.
Đây là tổ hợp các hình thái thiên tai điển hình thường gây mưa lớn diện rộng.
Ở khu vực miền Trung, dự báo từ ngày hôm nay 16 tháng 10 đến ngày 21 tháng 10.
Trung Bộ có mưa rất to, riêng Hà Tĩnh, Quảng Bình có khả năng mưa đặc biệt to.
Liên quan đến công tác tìm kiếm cứu nạn đoàn công tác gặp nạn trong vụ sạt lở đất.
Tại khu vực tiểu khu 67, trạm Kiểm lâm sông Bồ, xã Phong Xuân, huyện Phong Điền.
Thừa Thiên Huế. Đến 7 giờ 30 phút tối qua ngày 15 tháng 10, lực lượng cứu hộ đã tìm kiếm.
Được tất cả 13 thi thể các nạn nhân. Trong đó có thi thể của Thiếu tướng Nguyễn Văn Man.
Phó Tư lệnh Quân khu 4 và Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Phong Điền Nguyễn Văn Bình.
Trước đó vào trưa ngày 12 tháng 10, xảy ra sự cố sạt lở tại nhà máy thủy điện Rào Trăng Ba.
Thuộc địa bàn xã Phong Xuân, huyện Phong Điền, khiến nhiều công nhân tại đây mất tích.
Lãnh đạo quân khu 4 và Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế đã thành lập đoàn công tác gồm 21 người.
để tiếp cận hiện trường ngay trong ngày. Khi đi đến khu vực có gầm tràn sâu trên đường 71.
Xe ô tô không qua được, đoàn để lại xe và đi bộ vào thủy điện Rào Trăng Ba.
còn cách đó khoảng 13 km. Đến khoảng 21 giờ cùng ngày, do mưa quá lớn, nước chảy xiết.
Đường đi trơn trượt nguy hiểm, đoàn phải dừng chân nghỉ tại khu nhà của trạm kiểm lâm sông Bồ.
Khoảng 24 giờ cùng ngày, bất ngờ đất đá đổ xuống đè lên tòa nhà Đoàn đang nghỉ.
Chỉ có 8 người thoát khỏi khu vực sạt lở. Nhận được tin báo về sự cố, ngay sáng ngày 13 tháng 10.
Quân khu 4, Cục tác chiến, Cục Cứu hộ Cứu nạn và các đơn vị liên quan theo chức năng nhiệm vụ.
Đã tích cực triển khai công tác tìm kiếm cứu nạn và khắc phục hậu quả.
Ngày 14 tháng 10, các lực lượng cứu hộ tiếp tục khẩn trương tiếp cận hiện trường sạt lở.
Tại tiểu khu 67 theo ba mũi, đường không, đường thủy và đường bộ để tìm kiếm các nạn nhân.
Sau 3 ngày khẩn trương thực hiện công tác tìm kiếm cứu hộ, cứu nạn, đến 19 h 30 phút ngày hôm qua.
Tháng 10, tất cả 13 thi thể của đoàn công tác đã được tìm thấy. Thưa quý vị và các bạn, hiện tại chúng tôi đang có mặt tại thành phố Huế. 13 thi thể của 13 nạn nhân đã được đưa về bệnh viện 268 sáng ngày hôm nay.
Truy điệu sẽ được diễn ra và chúng tôi sẽ tiếp tục thông tin về sự việc này. Đến nay, công tác xác định danh tính 13 cán bộ, chiến sĩ đoàn công tác gặp nạn trong vụ sạt lở đất.
Tại khu vực tiểu khu 67 đã được hoàn tất.
Tối qua ngày 15 tháng 10, Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh đã quyết định.
Truy tặng huy hiệu Tuổi trẻ dũng cảm cho hai chiến sĩ trong đoàn công tác gặp nạn.
Gồm Thiếu tá Tôn Thất Bảo Phúc sinh năm 1986, trưởng ban công binh, phòng tham mưu.
Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Thừa Thiên Huế và Thiếu tá Nguyễn Cảnh Cường, sinh năm 1991.
Đại đội trưởng đại đội 6, tiểu đoàn 2, lữ đoàn 80 đã dũng cảm hy sinh trong thực hiện nhiệm vụ phòng chống.
Khắc phục hậu quả do mưa lũ gây ra tại các tỉnh miền Trung.
Trước đó cũng trong ngày 15 tháng 10, hai đồng chí Tôn Thất Bảo Phúc và Nguyễn Cảnh Cường.
Đã được truy thăng quân hàm từ đại úy lên thiếu tá.
Thưa quý vị, tiếp tục thông tin về những cán bộ chiến sĩ gặp nạn tại Thủy điện Rào Trăng Ba.
Hiện tại Bệnh viện Quân Y 268 tp Huế, lực lượng chức năng đang làm các thủ tục pháp y.
Trước khi làm lễ truy điệu, bàn giao thi thể các nạn nhân cho các gia đình làm lễ an táng theo phong tục địa phương.
Thưa quý vị, hiện tại Bệnh viện Quân y 268 tại thành phố Huế thì trời vẫn đang mưa khá nặng hạt.
Tuy nhiên thì công tác chuẩn bị cho buổi lễ truy điệu cho 13 thành viên đoàn công tác gặp nạn.
Tại thủy điện Rào Trăng Ba vẫn đang diễn ra hết sức khẩn trương.
Dự kiến lễ truy điệu sẽ được diễn ra vào 2 giờ chiều nay.
Thông tin chi tiết về buổi lễ này sẽ được chúng tôi cập nhật trong những bản tin tiếp theo.
Theo ghi nhận của phóng viên, an ninh quanh bệnh viện Quân y 268 thành phố Huế.
Đang được thắt chặt.
Các lực lượng như cảnh sát giao thông hay dân phòng đang được triển khai ngay trước cổng bệnh viện.
Bên trong phần phía trước của bệnh viện cũng đã được dựng hai rạp lớn ngay trong tối qua.
Để phục vụ cho lễ truy điệu của các cán bộ hy sinh sẽ diễn ra trong chiều hôm nay.
Tiếp tục thông tin về việc tìm kiếm 16 nạn nhân mất tích tại Rào Trăng Ba.
Sáng nay, Ban Chỉ huy tìm kiếm cứu nạn tiếp tục chỉ huy lực lượng.
Huy động phương tiện khắc phục giao thông tuyến đường vào thủy điện Rào Trăng Ba.
Tổ chức tìm kiếm 16 nạn nhân còn mất tích tại đây, ngay khi giao thông được kết nối trở lại.
Ghi nhận của phóng viên Lương Đạt tại hiện trường.
Trung ương về phòng chống thiên tai, tính đến sáng ngày hôm nay, bão số 7 và mưa lũ miền Trung đã khiến 55 người tử vong và 8 người mất tích. Bão số 7 và mưa lũ miền Trung còn khiến 650 ngôi nhà bị đổ sập, 1.770 hecta lúa và hơn 5.000 hecta rau màu, gần 4.000 hecta nuôi trồng thủy sản bị thiệt hại, hơn 445.000 con gia súc và gia cầm chết vì lũ cuốn trôi.
Sáu tàu vận tải và 4 tàu cá bị chìm, gần 300 mét vuông mái kè bị sạt tại huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định.
Hiện áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông đang di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc và tiến vào đất liền khu vực các tỉnh Trung Bộ.
Rồi suy yếu dần thành một vùng áp thấp.
Dự báo từ ngày 16 đến ngày 21 tháng 10 ở Trung Bộ có mưa rất to, từ 500 đến 800 mm, có nơi lên đến 900 mm.
sau ngày hai mươi một tháng mười
Ở các tỉnh Trung Trung Bộ, Nam Trung Bộ còn có khả năng xảy ra mưa lớn kéo dài.
Hiện lũ các sông đang tiếp tục xuống.
Dự báo từ ngày 16 đến ngày 21 tháng 10 trên các sông từ Nghệ An đến Phú Yên và khu vực Tây Nguyên.
Sẽ xuất hiện một đợt lũ, đỉnh lũ ở hạ lưu các sông từ Nghệ An đến Quảng Ngãi.
Thượng nguồn các sông ở Bình Định, Phú Yên, Kon Tum, Gia Lai có khả năng lên mức báo động 2, báo động 3 và trên báo động 3.
Còn gần 15.000 hộ bị ngập và có nguy cơ sạt lở đất đang phải sơ tán.
Lưu vực sông Hương, các hồ cơ bản đang đầy nước và cần tăng lượng xả để hạ dần mức nước hồ chuẩn bị cho tình huống mưa lũ sắp tới.
Lưu vực Vu Gia Thu Bồn, các hồ lớn cơ bản đã đầy nước và đang xả tràn.
Lưu vực sông Cả, các hồ Bản Vẽ, Khe Bố đạt trên 90% dung tích thiết kế.
Lưu vực sông Mã, các hồ chứa đạt 68 đến 80% dung tích thiết kế.
Hiện vẫn còn 371 tàu với 2.200 lao động vẫn đang hoạt động tại khu vực giữa Biển Đông.
Do ảnh hưởng của mưa lũ, hiện nay trên địa bàn tỉnh Quảng Bình có nhiều điểm bị ngập úng, sạt lở.
Nhiều tuyến đường giao thông huyết mạch hư hỏng, ước tính thiệt hại hàng chục tỷ đồng.
Hiện lực lượng chức năng tỉnh Quảng Bình đang khẩn trương khắc phục hậu quả nhằm bảo đảm giao thông thông suốt và an toàn cho người dân.
Mưa lũ kéo dài tại Quảng Bình đã khiến cho nhiều tuyến đường giao thông huyết mạch bị ảnh hưởng.
Dù đã thông tuyến, nhưng quốc lộ 12A vẫn có nhiều khu vực bị sụt trượt mái ta luy dương, đất đá tràn xuống mặt đường, khiến giao thông đi lại khó khăn.
Trên các tuyến quốc lộ 15, quốc lộ 9B, quốc lộ 9C, các tuyến đường tỉnh lộ 562, 564, 564B vẫn còn hiện tượng ngập úng, sạt lở khiến cho giao thông chưa thể thông suốt.
Nhiều xã, thôn bản trên địa bàn tỉnh vẫn bị ngập úng, giao thông chia cắt.
Lực lượng chức năng tỉnh Quảng Bình đang kiểm tra và đặt các biển cảnh báo nguy hiểm.
Nhằm bảo đảm an toàn cho người dân đi lại qua các tuyến đường này.
Tại trường mầm non của xã Đại An, huyện Đại Lộc, tỉnh Quảng Nam, khi nước lũ vừa rút, hơn 40 cán bộ chiến sĩ đã có mặt tại đây để giúp nhà trường khắc phục hậu quả sau mưa lũ.
Với tinh thần giúp dân trong phòng chống khắc phục hậu quả thiên tai là mệnh lệnh chiến đấu trong thời bình.
Cán bộ chiến sĩ lực lượng vũ trang tỉnh Quảng Nam đã vượt qua các khó khăn về thời tiết để tiến hành nạo vét bùn đất ở các đường dân sinh.
Nhà dân tại thị trấn Ái Nghĩa, dọn vệ sinh trường mầm non xã Đại An và xã Đại Hòa của huyện Đại Lộc, giúp nhân dân khắc phục thiệt hại do thiên tai gây ra.
Hôm nay 16 tháng 10, Thường trực Ban Bí thư đã có điện gửi các tỉnh ủy, thành ủy, các ban đảng, ban cán sự đảng, đảng đoàn, đảng ủy trực thuộc Trung ương.
Các đảng ủy đơn vị sự nghiệp trung ương về tăng cường công tác phòng chống thiên tai, khắc phục hậu quả mưa lũ tại các tỉnh miền Trung.
Trước diễn biến khó lường của tình hình mưa bão, nhất là trên Biển Đông đang hình thành áp thấp nhiệt đới có thể thành bão.
Tiếp tục gây mưa lớn ở các tỉnh miền Trung, Thường trực Ban Bí thư yêu cầu.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy các tỉnh nơi xảy ra thiên tai, bão lũ, lãnh đạo chỉ đạo toàn hệ thống chính trị, vận động đồng bào.
Thực hiện nghiêm sự chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, phát huy mạnh mẽ phương châm bốn tại chỗ.
Phối hợp chặt chẽ với các ban, bộ ngành trung ương và các cơ quan chức năng tập trung tham gia khắc phục hậu quả bão lũ.
Khẩn trương tham gia tìm kiếm cứu nạn cứu hộ, bình tĩnh ứng phó mọi tình huống, bảo đảm an toàn cao nhất về người và phương tiện cứu hộ.
Kịp thời chăm lo, hỗ trợ, sớm ổn định cuộc sống cho người dân bị ảnh hưởng bởi thiên tai.
Ban cán sự Đảng Chính phủ tiếp tục chỉ đạo tăng cường cao nhất công tác dự báo, cảnh báo, theo dõi, giám sát thiên tai.
Bảo đảm kịp thời, đủ độ tin cậy, chỉ đạo các cơ quan chức năng và chính quyền các địa phương tham gia khắc phục hậu quả bão lũ.
Ban Dân vận Trung ương, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và các đoàn thể nhân dân huy động các lực lượng, đặc biệt là lực lượng xung kích ở cơ sở.
Huy động và phân bổ các nguồn lực một cách phù hợp, hỗ trợ giúp đỡ người dân khắc phục hậu quả sau thiên tai.
Các tỉnh ủy, thành ủy, ban đảng, ban cán sự đảng, đảng đoàn, đảng ủy trực thuộc trung ương, các đảng ủy đơn vị sự nghiệp trung ương.
Tiếp tục quán triệt, thực hiện nghiêm túc chỉ thị số 42 của Ban Bí thư về sự tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với công tác phòng ngừa.
Ứng phó khắc phục hậu quả thiên tai, các chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ về tìm kiếm cứu nạn, khắc phục hậu quả thiên tai tại các tỉnh miền Trung.
Bí thư Ban cán sự Đảng, Đảng đoàn các cơ quan trung ương và các đơn vị trực thuộc theo chức năng nhiệm vụ của bộ, ngành, đơn vị chỉ đạo.
Thực hiện các hoạt động khắc phục sớm nhất các hậu quả thiên tai.
Chuyển đến thông tin khác, thưa quý vị, sáng nay trong chuyến thị sát công tác phòng chống khắc phục hậu quả bão lũ tại tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương dẫn đầu đoàn công tác.
Đã tới kiểm tra tại Sở Chỉ huy Tiền Phương ở xã Phong Xuân, huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Phát biểu tại buổi kiểm tra, thay mặt Bộ Tư lệnh Quân khu 4, Thiếu tướng Hà Thọ Bình báo cáo kết quả cứu hộ cứu nạn đã đạt được trong thời gian vừa qua.
Của các lực lượng tham gia cứu nạn các nạn nhân bị mất tích. Cụ thể, lực lượng chức năng đã thực hiện tìm thấy 13 nạn nhân tại tiểu khu 67.
Hiện nay các đơn vị tiếp tục thông tuyến đường 71 để tiến vào nhà máy thủy điện Rào Trăng 4 và Rào Trăng 3.
Trước tình hình diễn biến thời tiết phức tạp, dự báo áp thấp nhiệt đới sẽ tiếp tục gây mưa lớn ở miền Trung nên sáng nay 16 tháng 10.
Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế và Quân khu 4 đã tổ chức họp khẩn bàn phương án tìm kiếm cứu hộ cứu nạn trong tình hình mới và tổ chức tang lễ.
Tại cuộc họp, Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế và Quân khu 4 thống nhất tiếp tục mọi nguồn lực khơi thông tuyến đường đến thủy điện Rào Trăng Ba.
Lực lượng cứu hộ đường thủy tiếp tục thực hiện hỗ trợ tiếp tế nhu yếu phẩm cần thiết cho khu vực bị cô lập.
Đặc biệt, với diễn biến thời tiết phức tạp rất có thể còn sạt lở nên yêu cầu toàn lực lượng cứu hộ vừa thực hiện nhiệm vụ cứu nạn vừa phải bảo đảm an toàn.
Tình hình mưa lũ dự báo tiếp tục diễn biến phức tạp từ ngày 21 đến ngày 24 tháng 10.
Trước nguy cơ lũ chồng lũ, đại diện Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn Thừa Thiên Huế cho biết, hiện tỉnh đã bắt đầu triển khai những giải pháp để giảm thiểu thiệt hại do thiên tai gây ra. Đợt mưa lũ tiếp tục từ ngày 16 đến ngày 19 tháng 10 sẽ diễn ra trên diện rộng.
Thưa quý vị, công cuộc tìm kiếm các nạn nhân trong sự cố sạt lở do ảnh hưởng của mưa lũ tại tỉnh Thừa Thiên Huế vẫn đang được triển khai tích cực.
Và phóng viên thời sự của truyền hình nhân dân đã có mặt tại đây để thông tin về tình hình này.
Cập nhật đến thời điểm hiện tại, các lực lượng chức năng đã tìm được thêm một thi thể nạn nhân.
Hiện tại thì trời ở Huế đang mưa rất to và công tác tìm kiếm gặp rất nhiều khó khăn.
Thi thể vừa được tìm thấy được cho là của một trong số 16 công nhân đang làm việc tại dự án thủy điện Rào Trăng Ba.
Hiện tại vẫn còn 15 nạn nhân chưa bắt được liên lạc.
Các lực lượng chức năng đang tiếp tục phối hợp tìm kiếm.
Tuy nhiên do trời mưa to, kéo dài nên các lực lượng sẽ vừa tìm kiếm nạn nhân, vừa phải bảo đảm an toàn cho các lực lượng tìm kiếm.
Theo thông tin của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn, từ ngày hôm nay tới ngày 21 tháng 10, các tỉnh miền Trung sẽ có mưa to kéo dài.
Tại Thừa Thiên Huế, lượng mưa có thể đạt từ 300 đến 500 mm.
Điều này đang gây ra rất nhiều khó khăn cho công tác tìm kiếm cứu nạn các nạn nhân tại đây.
Ngay trong chiều nay, Sở Chỉ huy Tiền phương công tác cứu hộ đã quyết định tạm dừng công tác tìm kiếm các nạn nhân để bảo đảm an toàn cho lực lượng tìm kiếm.
Công tác tìm kiếm sẽ tiếp tục được triển khai khi thời tiết có dấu hiệu tốt lên.
Hiện công tác tìm kiếm cứu nạn các nạn nhân ở thủy điện Rào Trăng Ba vẫn đang được tiếp tục được tiến hành khẩn trương.
Tuy nhiên đến thời điểm này thì công tác cứu hộ vẫn đang gặp rất nhiều là khó khăn do là mưa lớn.
Những thông tin cập nhật về công tác tìm kiếm cứu hộ cứu nạn sẽ được chúng tôi cập nhật trong các bản tin tiếp theo của truyền hình nhân dân.
Chuyển đến thông tin khác.
Hai chiến sĩ trẻ hy sinh khi cùng đoàn công tác vào cứu nạn sạt lở đất ở thủy điện Rào Trăng Ba đã được truy tặng huy hiệu tuổi trẻ dũng cảm và thăng quân hàm thiếu tá.
Trung ương Đoàn quyết định truy tặng huy hiệu Tuổi trẻ dũng cảm cho Thiếu tá Tôn Thất Bảo Phúc, sinh năm một.
Trưởng ban công binh, Phòng Tham mưu Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Thừa Thiên Huế và Thiếu tá Nguyễn Cảnh Cường.
Sinh năm 1991, đại đội trưởng đại đội 6, tiểu đoàn 2, lữ đoàn 80, đã dũng cảm hy sinh trong khi thực hiện nhiệm vụ phòng chống khắc phục hậu quả do mưa lũ gây ra tại các tỉnh miền Trung.
Cũng theo Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, tính đến 17 giờ ngày hôm nay 16 tháng 10 đã có 57 người thiệt mạng.
Và 7 người khác mất tích do thiên tai lũ lụt trong những ngày vừa qua.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia vừa phát bản tin cảnh báo thiên tai cấp độ 3 về áp thấp nhiệt đới khẩn cấp ngay trên vùng biển các tỉnh từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi.
Hồi 16 giờ ngày 16 tháng 10, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở khoảng 16 độ Vĩ Bắc, 108,9 độ Kinh Đông, sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, 40 đến 50 km một giờ, giật cấp 8.
Dự báo trong 12 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng 30 km, đi vào đất liền các tỉnh Trung Trung Bộ rồi suy yếu dần thành một vùng áp thấp.
Vùng nguy hiểm do áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông trong 12 giờ tới, từ vĩ tuyến 14,5 đến 17 độ Vĩ Bắc, phía Tây kinh tuyến 110 độ Kinh Đông.
Toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong vùng nguy hiểm đều có nguy cơ cao chịu tác động của gió giật mạnh.
Trong tối nay ngày 16 tháng 10, trên đất liền các tỉnh từ Quảng Trị đến Quảng Ngãi có gió giật mạnh cấp 6, cấp 7.
Dự báo từ nay đến ngày 21 tháng 10 ở Trung Bộ có mưa rất to, riêng Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị có khả năng mưa đặc biệt to.
Thưa quý vị, Thủ tướng Chính phủ vừa có quyết định 1594 cấp bằng Tổ quốc ghi công cho 13 liệt sĩ thuộc Bộ Quốc phòng và tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã hy sinh.
Vào ngày 13 tháng 10 năm 2020, khi đang thực hiện công tác tìm kiếm cứu nạn tại công trình thủy điện Rào Trăng Ba, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Liệt sĩ được cấp bằng Tổ quốc ghi công gồm: 1. Đại tá Nguyễn Hữu Hùng, Phó Cục trưởng Cục Cứu hộ Cứu nạn, Bộ Tổng tham mưu, nguyên quán xã Sài Sơn, huyện Quốc Oai, thành phố Hà Nội.
Thiếu tướng Nguyễn Văn Man, Phó Tư lệnh Quân khu 4, nguyên quán Lý Ninh, Đồng Hới, Quảng Bình.
Thượng tá Bùi Phi Công, Phó chủ nhiệm hậu cần, Cục Hậu cần Quân khu 4, nguyên quán xã Gio Mai, huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị.
Thượng tá Nguyễn Tiến Dũng, Phó trưởng phòng tác chiến, Phòng tác chiến Bộ Tham mưu Quân khu 4, nguyên quán xã Nghi Long, huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An.
Đại tá Hoàng Mai Vui, Phó trưởng phòng xe máy Cục Kỹ thuật Quân khu 4, nguyên quán xã Phương Hưng, huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương.
Thượng tá Trần Minh Hải, Phó Tham mưu trưởng Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Thừa Thiên Huế, nguyên quán phường Phương Hồ, thị xã Hương Trà, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Thượng tá Lê Tất Thắng, Phó Lữ đoàn trưởng Tham mưu trưởng Lữ đoàn Thông tin 80, Quân khu 4, nguyên quán xã Hồng Long, huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An.
Thiếu tá Tôn Thất Bảo Phúc, trưởng ban công binh, phòng tham mưu, Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh Thừa Thiên Huế, nguyên quán phường An Cựu, thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Thiếu tá Nguyễn Cảnh Cường, đại đội trưởng đại đội 6, tiểu đoàn 2, lữ đoàn thông tin 80 quân khu 4, nguyên quán xã Cao Sơn, huyện Anh Sơn, tỉnh Nghệ An.
Đại úy quân nhân chuyên nghiệp Đinh Văn Trung, đại đội 6, tiểu đoàn 2, lữ đoàn thông tin 80 quân khu 4, nguyên quán phường Bến Thủy, thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Đại úy quân nhân chuyên nghiệp Trương Anh Quốc, nhân viên điệp báo Phòng Tham mưu, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Thừa Thiên Huế, nguyên quán xã Phong Hiền, huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế. 11. Ông Nguyễn Văn Bình, Phó Bí thư huyện ủy, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế.

Tỉnh Thái Bình. Thưa quý vị và các bạn, hôm nay đoàn công tác của Bộ Chính trị do đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương.
Đã đến thăm và làm việc tại các tỉnh Thừa Thiên Huế, Quảng Trị và Quảng Bình.
Tại đây, đồng chí Phạm Minh Chính đã ân cần thăm hỏi động viên nhân dân đang chịu ảnh hưởng nặng nề do thiên tai trong những ngày vừa qua.
Tại huyện Phong Điền, thay mặt đoàn công tác, đồng chí Phạm Minh Chính đánh giá cao sự nỗ lực, cố gắng của các lực lượng công an, quân đội và các lực lượng chức năng.
Đã vượt qua địa hình khó khăn, điều kiện thời tiết không thuận lợi, có mặt kịp thời tại thủy điện Rào Trăng.
Ở xã Phong Xuân, huyện Phong Điền triển khai phương tiện, lực lượng tìm kiếm, cứu hộ, cứu nạn những nạn nhân mất tích trong sự cố sạt lở đất tại thủy điện Rào Trăng Ba và đường 71.
Đồng chí cũng bày tỏ sự đau buồn, tiếc thương trước sự hy sinh của 13 đồng chí trong đoàn công tác kiểm tra sự cố sạt lở đất tại thủy điện Rào Trăng Ba.
Và gửi lời chia buồn của các đồng chí lãnh đạo Đảng, Quốc hội và các ban ngành đoàn thể trung ương đến quân khu 4.
Gia đình các đồng chí đã hy sinh và các nạn nhân trong sự cố sạt lở đất tại thủy điện Rào Trăng Ba và đường 71.
Cùng ngày, đoàn công tác của Trung ương do đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng ban tổ chức Trung ương.
Đã đến thăm tặng quà hộ gia đình ông Lê Hải Ánh, thôn Vân Hòa, xã Triệu Hòa, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị.
Có người chết trong trận lũ vừa qua và gửi lời hỏi thăm chia buồn sâu sắc đến gia đình những người bị chết và mất tích trong mùa mưa lũ vừa qua.
Đồng thời, đánh giá cao công tác phòng chống, khắc phục bão lũ và áp thấp nhiệt đới của tỉnh Quảng Trị.
Tính đến ngày 16 tháng 10, lũ lụt kéo dài đã khiến tỉnh Quảng Trị thiệt hại hơn 350 tỷ đồng.
Trong đó có hơn 43.500 hộ với trên 134.000 người bị ảnh hưởng bởi mưa lũ, ngập lụt.
Mưa lũ làm 15 người chết, 3 người mất tích, 6 người bị thương. Nhân dịp này, đồng chí Phạm.
Trao tặng tỉnh Quảng Trị số tiền 100 triệu đồng.
Đại diện ngân hàng Việt Tiên Banh trao tặng tỉnh 8 tỷ đồng.
Ngân hàng Vietcombank trao tặng 3 tỷ đồng.
Tập đoàn Vingroup trao tặng 3 tỷ đồng để hỗ trợ tỉnh trong công tác phòng chống và khắc phục thiệt hại do mưa lũ gây ra.
Tại Quảng Bình, đồng chí Phạm Minh Chính đến kiểm tra tình hình mưa lũ và thăm động viên người dân vùng lũ xã Tân Ninh.
Huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình.
Chia sẻ với bà con vùng lũ xã Tân Ninh nói riêng và tỉnh Quảng Bình nói chung.
Đồng chí Phạm Minh Chính đánh giá cao sự chủ động, quyết liệt trong công tác phòng chống lũ lụt của tỉnh Quảng Bình.
Đồng chí biểu dương tinh thần đoàn kết, chung sức, chung lòng của cấp ủy chính quyền và nhân dân trong phòng chống thiên tai.
Đồng thời mong muốn bà con sớm khắc phục khó khăn, ổn định cuộc sống.
Dịp này, đồng chí Phạm Minh Chính và Vietcombank tặng quà hỗ trợ khắc phục lũ lụt cho trường tiểu học Tân Ninh.
Và hỗ trợ 100 triệu đồng cho Ủy ban Nhân dân xã Tân Ninh, cùng trao 50 suất quà cho bà con thôn Hữu Tân, xã Tân Ninh.
Tiếp tục cập nhật các thiệt hại của bão lũ tại các địa phương.
Khoảng 7 giờ 30 phút ngày 16 tháng 10, đã có hai em học sinh lớp 8 trường trung học cơ sở Đồng Phong.
Huyện Nho Quan, tỉnh Ninh Bình, đi qua đoạn ngầm xóm bờ sông, xã Ngọc Lương, huyện Yên Thủy, tỉnh Hòa Bình.
Bị trượt chân xuống dòng nước chảy xiết và bị nước lũ cuốn trôi.
Sau khi nhận được tin, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn của huyện đã chỉ đạo các lực lượng chức năng.
Tổ chức tìm kiếm hai em học sinh. Đến 11 giờ 50 phút cùng ngày đã tìm thấy thi thể hai em học sinh.
Mưa lũ cũng đã gây ngập úng nhiều diện tích lúa, gia cầm của bà con trên địa bàn tỉnh, sạt lở nhiều tuyến đường giao thông.
Mưa lũ cũng di dân khẩn cấp 5 hộ gia đình thuộc xóm 1, khu vực sạt lở xã Sủ Ngòi, thành phố Hòa Bình đến khu vực an toàn.
Còn tại Nghệ An, trong lúc neo đậu ngoài biển để tránh áp thấp nhiệt đới, một thuyền cá của ngư dân xã Quỳnh Long.
Huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An bị thủng và bị sóng đánh chìm đã được lực lượng ngư dân địa phương cứu hộ kịp thời.
Do biển động gió lớn, thuyền cá của anh Ngô Văn Thông, xã Quỳnh Long, huyện Quỳnh Lưu bị sóng xô giạt va chạm với mũi neo của một thuyền khác.
Nên bị thủng đáy, nước tràn vào bên trong. Phát hiện thuyền cá bị chìm, ngư dân ở vùng biển Quỳnh Long đã đến cứu hộ.
Nhận được thông tin, xã Quỳnh Long cũng đã huy động lực lượng quân dân cùng hàng trăm người dân địa phương dùng dây thừng cột thuyền để kéo vào bờ.
Sau gần 2 tiếng đồng hồ, đến khoảng 11 giờ cùng ngày, chiếc thuyền được đưa vào bờ an toàn.
Tại Quảng Nam, trong 24 giờ qua trên địa bàn tỉnh có mưa vừa mưa to đến rất to. Hiện mực nước sông ở Quảng Nam đều xấp xỉ báo động 1, có nơi trên báo động 1.
Tính đến 15 giờ ngày hôm nay, mực nước ở sông tại Quảng Nam đang lên cao.
Cùng với đó là tổng lượng mưa trên địa bàn tỉnh Quảng Nam phổ biến từ 50 mm đến 100 mm, có nơi đạt trên 120 mm.
Dự báo trong 24 đến 48 giờ tới, Quảng Nam tiếp tục có mưa vừa, mưa to đến rất to.
Đài khí tượng Thủy văn Quảng Nam cũng cảnh báo đề phòng nguy cơ xảy ra lũ quét tại các sông, suối nhỏ và sạt lở đất thuộc các huyện Nam Giang, Tây Giang, Đông Giang, Phước Sơn, Nam Trà My, Bắc Trà My và Tiên Phước, ngập úng tại các vùng trũng thấp ở hạ lưu các sông trên địa bàn tỉnh.
Còn tại Ninh Thuận, do mưa lớn kéo dài nhiều giờ từ tối 15 cho đến sáng ngày 16 tháng 10, cộng với việc hồ Tân Giang xả lũ, khiến cho nhiều vùng trũng thấp trên địa bàn huyện Ninh Phước và Thuận Nam tỉnh Ninh Thuận ngập nhiều khu dân cư.
Nhiều cơ quan trường học bị nước tràn vào, nhiều diện tích hoa màu bị ngập sâu trong nước, hiện nay trên sông Lu tại trạm Phước Hà, huyện Thuận Nam.
Lũ tiếp tục lên trên báo động 3, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 2.
Hiện các công ty khai thác công trình thủy lợi của tỉnh Ninh Thuận.
Đã buộc phải tiến hành xả lũ tại 5 hồ chứa với tổng lưu lượng là 134,5 m khối trên giây.